Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết năm hai nghìn.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham dự hội nghị.
Năm 2019, do tình hình thời tiết bất lợi nên sản lượng điện giảm 16,3 tỷ kWh so với năm 2018.
Và thấp hơn 7 tỷ kWh so với kế hoạch, do lượng nước tích trong các hồ thủy điện đến cuối năm 2019 thấp.
Nên sản lượng điện thiếu hụt dự báo khoảng 4,5 tỷ kwh. Nguồn than sản xuất trong nước không đáp.
Ứng được nhu cầu nên phải nhập khẩu than để bổ sung. Bên cạnh đó, do một số công trình lưới điện.
Không đáp ứng tiến độ đưa vào đồng bộ nên xảy ra tình trạng quá tải lưới điện đối với 19 dự án.
Nguồn điện năng lượng tái tạo tại hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận. Năm 2020 là năm cuối cùng.
Thực hiện kế hoạch 5 năm 2016-2020, Chính phủ đã xác định bảo đảm cân đối điện năng là một trong.
Năm cân đối lớn của nền kinh tế. Vì vậy, nhiệm vụ đặt ra của Tập đoàn Điện lực Việt Nam là hết.
Sức nặng nề trong cả hai khía cạnh, bảo đảm cung ứng điện và cân đối tài chính. Tập đoàn Điện lực.
Việt Nam sẽ nỗ lực bảo đảm cung ứng điện cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống.
Nhân dân, bảo đảm tiến độ đầu tư các dự án nguồn điện và các dự án lưới điện theo đúng tiến độ.
Được phê duyệt, thực hiện các nhiệm vụ được giao để xây dựng thị trường điện theo lộ trình đã được.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, tiếp tục quá trình tái cơ cấu, sắp xếp đổi mới doanh nghiệp.
Hoàn thiện bộ máy tổ chức để phát triển bền vững.